Về một số nguyên tắc định hướng lớn sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố sẽ không áp dụng quy định phân vùng.
Không áp dụng giấy đi đường cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp di chuyển trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tăng cường áp dụng công nghệ thông tin trong giám sát việc di chuyển.
Không phát sinh thêm thủ tục hành chính với cá nhân doanh nghiệp.
Các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo phòng chống dịch theo yêu cầu của thành phố.
Trong quá trình triển khai, thành phố phân cấp ủy quyền cho các sở ngành địa phương.
Hướng dẫn các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh tốt nhất trên địa bàn thành phố.
Thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành, tổ chức hậu kiểm.
Tiếp tục duy trì phong tỏa hẹp tại các điểm phong tỏa trên thành phố Hà Nội.
Truy vết thần tốc các F phát sinh, cách ly nguồn lây trong cộng đồng.
Điều chỉnh các hoạt động tại các ổ dịch nguy cơ cao, bám sát thực tiễn.
Linh hoạt giữa chỉ thị 15, 16 và 19 trên địa bàn thành phố.
Vâng thưa quý vị, khác với những bản tin được đăng tải trước đó.
Ngày hôm nay, Sức khỏe và đời sống xin được gửi tới quý vị thông tin liên quan đến ổ dịch mới ở Phúc Kiến.
Đã lây lan trong 2 đến 3 thế hệ trước khi có báo cáo đầu tiên.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 20 tháng 9 cho biết, nước này ghi nhận thêm 49 ca nhiễm mới COVID-19.
Trong vòng 24 giờ qua, trong đó có 28 ca nhiễm trong nước đều được ghi nhận tại tỉnh Phúc Kiến.
Bao gồm 16 trường hợp ở Hạ Môn, 7 trường hợp ở Phủ Điền.
Và có 5 trường hợp ở Tuyền Châu.
Tỉnh Phúc Kiến đang là tâm điểm của đợt dịch mới ở Trung Quốc.
Chính quyền thành phố Hạ Môn của tỉnh này hôm 19 tháng 9 cho biết.
Tính đến hết ngày 18 tháng 9, Hạ Môn đã ghi nhận 131 ca nhiễm COVID-19 trong đợt dịch này.
Xác định được 4.002 F1 và 8.755 F2.
Ông Vương Đình Lượng, Phó Chánh Văn phòng Chính quyền thành phố Hạ Môn cho biết.
Nguồn gốc đợt dịch này tại Hạ Môn là các ca bệnh du nhập từ các thành phố khác.
Bùng phát và lây lan ở những nơi đông.
Dân cư như nhà máy và đã lây lan trong 2 đến 3 thế hệ trước khi ca bệnh đầu tiên được phát hiện.
Dẫn đến tình hình nghiêm trọng và phức tạp.
Ông Vương cho biết thêm, chuyên gia y tế Hạ Môn đã thực hiện giải trình tự gen trên các mẫu dương tính.
Kết quả kiểm tra 28 mẫu được phát hiện cho thấy tất cả đều là biến thể Delta.
Có tính tương đồng cao và thuộc cùng một chuỗi lây nhiễm.
Ca bệnh đầu tiên được xác định trong đợt dịch này ở Trung Quốc là một người đàn ông.
Tại thành phố Phủ Điền, tỉnh Phúc Kiến, trở về từ Singapore.
Đáng chú ý, sau khi hoàn tất quá trình cách ly 21 ngày với 9 lần xét nghiệm âm tính.
Một tuần sau, người đàn ông này cùng với con gái và một số người khác xác nhận nhiễm COVID-19.
Điều này đặt ra nghi vấn cho giới chức địa phương bởi biến thể Delta có tải trọng lớn và thời gian khởi phát ngắn.
Hiện vấn đề này vẫn chưa thể kết luận, nhưng các chuyên gia nước này cho rằng.
Người đàn ông trên có thể nhiễm bệnh trong quá trình cách ly hoặc là thuốc thử được sử dụng đã không đạt hiệu quả.
Có thể thấy, dịch bệnh đang có.
Chiều hướng vô cùng phức tạp, nhất là với ổ dịch ở quận Long Biên.
Trong khi rất nhiều người đang băn khoăn về lộ trình nới lỏng giãn cách của Hà Nội.
Thì liệu rằng ổ dịch này có ảnh hưởng tới định hướng nới lỏng lâu dài của chính quyền Hà Nội hay không?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Ổ dịch mới tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm ca mắc COVID-19.
Trong thời điểm Hà Nội sắp đến mốc 21 tháng 9 sẽ tiếp tục nới lỏng một số hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Vừa qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội trưa 20 tháng 9 cho biết.
Ổ dịch mới liên quan đến phường Việt Hưng, quận Long Biên tiếp tục ghi nhận thêm một ca mắc thuộc chùm F.
F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 13 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại khu vực này.
Hiện chính quyền địa phương đã phong tỏa ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng với 58 hộ gia đình và 183 nhân khẩu.
Cơ quan y tế đã test nhanh kháng nguyên cho 183 người.
Và đều cho kết quả âm tính, hiện đã lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Khu dân cư tại ngách 15 ngõ 68 phường Ngọc Thụy cũng đã bị phong tỏa tạm thời với 64 hộ gia đình và 214 nhân khẩu.
Cơ quan y tế đã test nhanh kháng nguyên cho 214 người dân.
Cho kết quả đều âm tính, hiện đã lấy mẫu gộp để xét nghiệm PCR.
Theo CDC Hà Nội, có một số địa điểm liên quan đến ổ dịch này bao gồm nhà máy xe lửa Gia Lâm, phường Gia Thụy.
Công ty thoát nước số 5 phường Gia Thụy, chợ Kim Quan.
Phường Việt Hưng, điểm tiêm chủng nhà văn hóa phường Việt Hưng.
Điểm tiêm chủng trường tiểu học Đoàn Kết, phường Thạch Bàn.
Các địa điểm trên đã lấy mẫu xét nghiệm cho những người liên quan và đều cho kết quả âm tính.
Đánh giá về tình hình dịch COVID-19 hiện tại trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Trao đổi với báo Lao động, Bí thư Đảng ủy phường Việt Hưng Đinh Quang Luận cho biết.
Sau khi thực hiện đồng bộ các biện pháp từ test nhanh COVID-19, truy vết, phong tỏa tại ba tổ dân phố.
Có liên quan đến ca mắc tại ngõ 17 phố Kim Quan đã cho kết quả âm tính.
Tính đến thời điểm này, tất cả các ca f trên địa bàn phường đều là người trong cùng một gia đình.
Chưa từng ghi nhận trường hợp nào tiếp xúc ngoài phạm vi này, ông Luận nói.
Theo lãnh đạo phường Việt Hưng, CDC Hà Nội và các đơn vị chuyên ngành đánh giá tình hình dịch.
Tại địa phương cơ bản đã được kiểm soát, chưa có nguy cơ lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng.
Mà chỉ bó hẹp trong phạm vi hộ gia đình.
Ngoài ra, ông Đinh Quang Luận cũng thông tin thêm.
Phường đang kiểm soát tối đa khả năng lây lan dịch trong cộng đồng từ điểm dịch thành phố Kim Quan.
Theo nguyên tắc, ai ở đâu ở yên đấy, không để ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân trên địa bàn.
Liên quan đến các ca mắc gần đây xuất hiện trên địa bàn quận Long Biên.
Trong khi quận này vừa được thành phố Hà Nội nới lỏng một số hoạt động dịch vụ.
Trao đổi với Lao động, Thượng tá Hứa Việt Hưng, trưởng công an quận Long Biên cho biết.
Sau khi ghi nhận các ca mắc COVID-19 trên địa bàn quận trong những ngày qua.
Địa phương chỉ thực hiện các biện pháp phòng dịch, truy vết, phong tỏa và không có chuyện siết giấy đi đường.
Kiểm soát người dân đi lại.
Về công tác phòng chống kiểm soát dịch tại địa phương.
Sẽ căn cứ vào chỉ đạo từ thành phố Hà Nội và lãnh đạo của quận Long Biên, Thượng tá Hứa Việt Hưng cho hay.
Đánh giá về lộ trình Hà Nội tiếp tục nới lỏng một số hoạt động kinh doanh dịch vụ vào mốc ngày 21 tháng 9.
Và liệu thành phố có bị ảnh hưởng khi ổ dịch tại quận Long Biên xuất hiện các ca nhiễm?
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó.
Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng xuất hiện ổ dịch mới tại Hà Nội là điều đã được dự báo trước.
Và việc loại bỏ hoàn toàn F trong cộng đồng gần như là bất khả thi.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, lộ trình nới lỏng giãn cách được xây dựng chặt chẽ.
Dựa trên đánh giá các yếu tố nguy cơ và linh hoạt theo diễn biến của dịch.
Do đó, khi xuất hiện một ổ dịch mới, người dân không nên quá hoảng sợ mà đảo lộn lộ trình nới lỏng giãn cách.
Nếu chỉ vài ổ dịch thì khoanh vùng, phong tỏa, ổ dịch hẹp nhất.
Không vì một vài ổ dịch đã phong tỏa mà giãn cách xã hội trên diện rộng toàn phường, quận, huyện hay là toàn thành phố.
Chỉ còn nốt hôm nay, Hà Nội sẽ chính thức nới lỏng giãn cách, thu hẹp phạm vi khoanh vùng.
Vậy sau 21 tháng 9, ra vào thành phố cần giấy tờ gì? Quý vị hãy thật lưu ý thông tin này.
Ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, hiện tại Hà Nội đang có những điều chỉnh.
Trong biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Tại các chốt cửa ngõ thủ đô, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo lực lượng thanh tra kiểm tra kỹ lưỡng.
Khi quét mã, các phương tiện và người lái nếu giấy tờ hợp lệ sẽ được qua ngay chốt.
Nếu giấy tờ không đúng quy định thì kiên quyết yêu cầu quay đầu.
Ông Viện cũng cho biết, nếu sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội nới lỏng một số hoạt động, dịch vụ.
Thì đơn vị cũng tập trung xây dựng phương án để mở lại các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Và liên tỉnh theo từng giai đoạn, phù hợp với các quy định về kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố sẽ tạo điều kiện cho người lao động trở lại thành phố làm việc trên cơ sở tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Trong đó, người ở tỉnh thành khác vào Hà Nội làm việc, lao động trong các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Được phép hoạt động thì cần phải có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Bên cạnh giấy tờ theo quy định, người dân cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang xây dựng bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sau khi thành phố nới lỏng giãn cách kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Việc này cũng góp phần giúp cho người lao động tại các xí nghiệp xe buýt được quay trở lại làm việc, ổn định cuộc sống.
Theo một cán bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, ngày đầu tuần làm việc ngày hôm nay 20 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường để điều tiết, tránh ùn ứ của các phương tiện đi lại trong các giờ cao điểm.
Sau ngày 21 tháng 9, khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản chỉ đạo mới, Phòng Cảnh sát Giao thông và các lực lượng công an sẽ thực hiện và có công tác kiểm soát giao thông mới.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục thực hiện theo văn bản chỉ đạo của thành phố.
Hiện tại, 23 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở cửa ngõ thủ đô vẫn được duy trì.
Ngoài ra còn có 12 tổ cơ động mạnh tăng cường công tác kiểm tra xử lý nghiêm.
Triệt để các hành vi vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các vi phạm pháp luật khác.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ này, lực lượng chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác.
Khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ, công nhân.
Người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, thành phố đó.
Và giấy xác nhận của chính quyền nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội, lễ tang, đi sân bay Nội Bài để công tác.
Kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện.
Lịch trình vào ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm 2021.
Thời điểm ban hành chỉ thị số 17 muốn quay trở lại Hà Nội.
Các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội.
Cần phải chuẩn bị căn cước công dân, các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán, giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 6 tháng 9.
Thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 của thành phố Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội.
Mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường của người tham gia giao thông.
Cũng từ chiều 16 tháng 9, 39 chốt trực của Công an thành phố Hà Nội đã được dỡ bỏ, không kiểm soát giấy đi đường ở vùng xanh.
Tính đến 9 giờ sáng ngày 20 tháng 9, ngày 20 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai cho biết toàn tỉnh ghi nhận thêm 906 ca bệnh COVID-19.
Được biết, có nhiều trường hợp nhiễm COVID-19 từ bệnh viện.
Vậy đây có phải là diễn biến xấu dành cho Đồng Nai lúc này hay không?
Ngày 20 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai cho biết toàn tỉnh ghi nhận thêm 906 ca bệnh COVID-19.
Trong đó có 19 ca sàng lọc trong cộng đồng, 491 ca trong khu vực phong tỏa và 396 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới chủ yếu tập trung tại thành phố Biên Hòa và các huyện Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.
Ghi nhận một số trường hợp dương tính sau khi về từ các bệnh viện tuyến tỉnh như Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Cộng dồn đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 40.922 ca mắc COVID-19.
Thông tin từ Sở Y tế Đồng Nai cho biết, một số ca bệnh COVID-19 ghi nhận tại cộng đồng trong những ngày gần đây.
Đều có liên quan đến việc khám chữa bệnh tại các bệnh viện trong tỉnh.
Cụ thể, có những trường hợp đi sinh đến bệnh viện để phẫu thuật, đi khám bệnh từ các bệnh viện trở về.
Sau khi thực hiện xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Có những địa phương như thành phố Biên Hòa đã ghi nhận hơn 10 trường hợp.
Tại Bệnh viện Đồng Nai đã có trên 40 nhân viên y tế nhiễm COVID-19 trong thời gian qua.
Ngành y tế đề xuất thực hiện nghiêm việc cách ly y tế đối với các cán bộ nhân viên tham gia phòng chống dịch.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị ngành y tế sớm có giải pháp xử lý phân luồng tại các bệnh viện.
Để tránh tình trạng người dân đến khám tại bệnh viện, sau đó bị mắc bệnh và lây cho người thân trong gia đình, cộng đồng.
Việc kiểm soát tốt phòng dịch tại bệnh viện cũng nhằm hạn chế tối đa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Ngành y tế phải có giải pháp để bảo vệ các y bác sĩ, xem xét từng quy trình an toàn trong bệnh viện.
Mới đây, theo tinh thần ba tại chỗ, nhiều doanh nghiệp đã vận hành hình thức này một thời gian.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, doanh nghiệp lại đang cân nhắc và xem xét phương án này do chi phí vận hành quá cao.
Cho phép doanh nghiệp chủ động triển khai các phương án tổ chức sản xuất kinh doanh phù hợp với điều kiện của từng doanh nghiệp.
Xem xét lại mô hình ba tại chỗ do chi phí vận hành quá cao.
Thông tin được nêu ra.
Trong báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư thuộc Bộ Kế hoạch và Đầu tư tại hội nghị trực tuyến với một số địa phương.
Để tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp, khu kinh tế, khu chế xuất, khu công nghệ cao và cụm công nghiệp.
Do Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chủ trì vào ngày 20 tháng 9.
Theo bộ này, trong bối cảnh dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp, các khu công nghiệp, cụm công nghiệp đã có những phương án kịp thời.
Để hạn chế ảnh hưởng của dịch COVID-19 tới hoạt động của doanh nghiệp.
Các mô hình sản xuất được áp dụng như ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến, test nhanh cho người lao động để sản xuất đáp ứng thời hạn của các đơn hàng.
Chủ động tìm nguồn cung nguyên vật liệu, cắt giảm chi phí hoạt động.
Tuy vậy, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho hay, ngoài việc thu hút đầu tư vào khu công nghiệp bị ảnh hưởng.
Thì các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp phải đối mặt với nhiều khó khăn khi chuỗi cung ứng toàn cầu bị gián đoạn, đứt gãy, gây ra thiếu nguồn cung, đầu vào và thị trường đầu ra.
Tình hình dịch cũng khiến cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng phải trì hoãn hoặc hủy đơn hàng.
Nên nếu đợt dịch bùng phát kéo dài có thể bị mất thị trường do bạn hàng thay đổi chuỗi cung ứng.
Trong khi đây đều là các ngành sản xuất, xuất khẩu chủ lực theo mô hình chuỗi cung ứng như điện thoại, điện tử, máy tính hay dệt may.
Thực tế, chi phí đầu vào, chi phí vận chuyển ngày một tăng cao đã dẫn đến tình trạng thiếu hụt nguyên liệu đầu vào, đội chi phí giá thành sản xuất.
Dòng tiền vào bị thiếu hụt nghiêm trọng dẫn đến doanh nghiệp gặp khó khăn để có thể trang trải các khoản chi phí duy trì hoạt động.
Ngoài ra, hướng dẫn phòng chống dịch chưa hợp lý và hiệu quả hoặc áp dụng cứng nhắc tại một số địa phương.
Đã khiến cho chuỗi cung ứng sản xuất, tiêu dùng và xuất khẩu bị gián đoạn nghiêm trọng, vướng mắc khi vừa triển khai chống dịch vừa sản xuất.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng, ngoài tác động của dịch COVID-19, việc hướng dẫn các chính sách phòng chống COVID-19 tại các địa phương là chưa thống nhất.
Dẫn đến tình trạng ách tắc trong lưu thông hàng hóa và di chuyển của người lao động.
Một số chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp chưa được triển khai và kịp thời điều chỉnh cho phù hợp với diễn biến của dịch bệnh.
Thời gian áp dụng chính sách hỗ trợ ngắn nên chưa đem lại tác động cho một số doanh nghiệp, như chính sách giãn, giảm thuế.
Chính sách hỗ trợ cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi, phí.
Do đó, trong kiến nghị, Bộ này nêu ra các giải pháp như thực hiện các quy định phòng chống dịch COVID-19 thống nhất, không gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch với các chính sách mạnh mẽ hơn như miễn giảm, hoãn, khoanh thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế thu nhập cá nhân, thuế VAT, nguồn vốn.
Và Đầu tư nêu ra nhóm kiến nghị về cơ chế chính sách đặc thù hỗ trợ các doanh nghiệp để giảm chi phí kinh doanh, tiếp cận nguồn lực.
Trong đó xem xét ban hành các phương án, hình thức tổ chức sản xuất khả thi để doanh nghiệp được lựa chọn phù hợp với từng điều kiện cụ thể.
Cho phép doanh nghiệp chủ động triển khai các phương án tổ chức sản xuất kinh doanh phù hợp với điều kiện của từng doanh nghiệp.
Xem lại mô hình ba tại chỗ do chi phí vận hành quá cao.
Tiếp tục cắt giảm chi phí đầu vào, đồng bộ chính sách như nhà ở công nhân, mặt bằng cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Xem xét cho doanh nghiệp chủ động tổ chức sản xuất, kinh doanh phù hợp.
Chúng ta lại cùng tiếp tục với những tin tức dịch bệnh ở Hà Nội.
Sở Y tế tp Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất, tuyệt đối không lơ là, chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất, tuyệt đối không lơ là chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tục thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị số 06 ngày 12 tháng 5 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 3088 ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Quyết định số 4999 ngày 1 tháng 12 năm 2020 về việc ban hành bộ tiêu chí bệnh viện, phòng khám.
Phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Cập nhật báo cáo theo hướng dẫn của Bộ Y tế và báo cáo Sở Y tế một lần một tháng.
Tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS cov hai đối với người bệnh, người hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, biểu hiện cúm.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú, lưu ý tại các khoa cấp cứu.
Hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mãn tính, hội chứng cúm.
Viêm phổi nặng, thở máy, v v để chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2, cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh, đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện phòng chống covid mười chín tại các khoa phòng, bộ phận trong bệnh viện.
Đặc biệt lưu ý khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi ngờ đến khám.
Tổ chức vùng đệm, các khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh đi từ vùng dịch.
Ca bệnh nghi ngờ trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Sẵn sàng đảm bảo vật tư, trang thiết bị, thuốc để phục vụ cho người bệnh.
Theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng có rất nhiều người đang đặt câu hỏi và quan tâm đến gói hỗ trợ thứ ba.
Dành cho hơn 7 triệu người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy kế hoạch này dự kiến được thực hiện ra sao?
Mức hỗ trợ dự kiến cho đợt 3 mỗi người là gì?
Chi trực tiếp bằng tiền mặt hay chuyển khoản.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thống kê sơ bộ từ thành phố Thủ Đức và các quận huyện, thành phố có khoảng 2 triệu hộ dân.
Với khoảng 7,1 triệu người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, thành phố cũng có khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất.
Việc làm, không còn thu nhập, đang gặp khó khăn cần thành phố hỗ trợ kịp thời.
Cụ thể, đối tượng hỗ trợ đợt 3 dự kiến gồm 4 nhóm.
Thành viên hộ nghèo, cận nghèo, người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Tại cộng đồng có hoàn cảnh khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn bị mất việc làm, không có thu nhập.
Trong thời gian giãn cách xã hội đang có mặt tại xã, phường, thị trấn.
Bao gồm cả trường hợp đang cách ly tập trung điều trị bệnh.
Những người được thụ hưởng gói hỗ trợ lần này có thêm những người phụ thuộc.
Của người lao động hai nhóm nói trên.
Cụ thể gồm cha mẹ, vợ, chồng, con cái ở nhà nội trợ hoặc là không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc trong cùng một hộ đang có mặt tại phường xã thị trấn.
Tại thời điểm khảo sát.
Lập danh sách bao gồm các trường hợp đang cách ly tập trung hoặc điều trị bệnh.
Người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu lao động nghèo.
Xóm nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và đang có mặt.
Tại thời điểm khảo sát lập danh sách.
Trong quá trình thống kê, giả soát sẽ loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu.
Người đang tham gia bảo hiểm xã hội và diện doanh nghiệp trả lương tháng 8 năm 2021.
Ba bước để lập danh sách.
Về cách thức lập danh sách theo hướng dẫn của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Ubnd phường xã thị trấn sẽ giả soát, lập danh sách người có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Đủ điều kiện hưởng hỗ trợ để gửi về.

Bước 1, từng khu phố ấp sẽ lập các tổ công tác thực hiện chính sách hỗ trợ.
Thành viên tổ bao gồm cán bộ ubnd phường, xã, thị trấn, công an khu vực.
Khu đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp.
Tổ này sẽ chịu trách nhiệm giả soát, đối chiếu các tiêu chí để xác định người có hoàn cảnh.
Thực sự khó khăn theo mẫu, tổ chức bình nghị, xét duyệt để thống nhất danh sách hỗ trợ.
Tổ cũng có nhiệm vụ tiếp nhận ý kiến, giải đáp thắc mắc của người dân.
Tổ chức công khai danh sách hỗ trợ và thực hiện hỗ trợ cho người dân sau khi được phê duyệt.
Các trường hợp đã về quê hoặc sinh sống ở nơi khác sẽ không được thống kê.
Bước 2. Danh sách đã được thống nhất sẽ được gửi kèm với biên bản họp cho Chủ tịch UBND phường, xã, thị trấn.
Thông qua một hội đồng xét duyệt cấp xã bao gồm chủ tịch, phó chủ tịch ubnd cấp xã.
Cán bộ phụ trách lao động, trưởng công an xã.
Phường đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp, tổ trưởng tổ dân phố, mặt trận tổ quốc và các đoàn thể.
Hội đồng này sẽ họp xét duyệt, chịu trách nhiệm về mặt pháp lý tính chính xác của người nhận hỗ trợ.
Có đối chiếu danh sách với cơ quan bảo hiểm xã hội để loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội và hưởng lương doanh nghiệp tháng 8 năm 2021.
Trường hợp không đủ điều kiện nhận hỗ trợ, ubnd xã phường thị trấn phải ghi rõ vào biên bản.
Và chuyển tổ công tác hỗ trợ trả lời, giải thích cho người dân.
Bước 3, ubnd quận, huyện, thành phố Thủ Đức có trách nhiệm thẩm định, phê duyệt danh sách và kinh phí hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo ubnd phường xã thị trấn công khai danh sách với cộng đồng dân cư.
Niêm yết tại trụ sở ubnd phường, xã, thị trấn, khu dân cư, tổ dân phố, trang thông tin nếu có.
Cụ thể có 3 đợt chi hỗ trợ khó khăn ở tp hcm như sau.
Đợt 1, người tạm hoãn hợp đồng không hưởng lương.
Người lao động chấm dứt hợp đồng nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hộ kinh doanh phải dừng hoạt động, thương nhân các chợ truyền thống.
Người lao động tự do có đăng ký tạm trú thuộc 6 nhóm công việc được quy định.
Tại nghị quyết số 09 của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Đợt 2, chi theo hộ cho hộ lao động nghèo, cận nghèo có mã số, hộ lao động khó khăn trong các khu nhà trọ, xóm nghèo.
Chi cá nhân cho lao động tự do gặp khó khăn.
Đợt ba dự kiến gồm bốn nhóm.
Thành viên hộ nghèo, cận nghèo, người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội.
Người lao động mất việc, không có thu nhập trong giãn cách.
Người phụ thuộc của người lao động hai nhóm trên, người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, xóm nghèo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, việc cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng phía dưới video.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.